Đồng thời, VEC cần khẩn trương sửa chữa, khắc phục triệt để các tồn tại, hư hỏng mặt đường, công trình, hệ thống an toàn giao thông, đảm bảo các yêu cầu kỹ thuật, ổn định bền vững lâu dài.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu việc sửa chữa khắc phục phải hoàn thành trước ngày 15 tháng 10.
Theo thống kê, từ năm 2018 đến nay, tuyến đường này đã xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông, làm chết 3 người, bị thương 1 người.